Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, cơ quan công nghệ hàng không vũ trụ quốc gia Triều Tiên.
Vào đêm qua đã phóng thành công loại tên lửa đẩy mới có tên là Chollima 1 mang theo vệ tinh.
Trinh sát Malikyong 1 từ bãi phóng vệ tinh Sohae ở quận Chunsan, tỉnh Bắc Pyongan.
KCNA khẳng định vụ phóng vệ tinh là quyền hợp pháp của Bình Nhưỡng nhằm tăng cường năng lực tự vệ.
Và sự thành công nêu trên sẽ góp phần đáng kể vào quá trình nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội Triều Tiên.
Phù hợp với môi trường an ninh được tạo ra ở bên trong và xung quanh đất nước.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng đã thị sát vụ phóng tại hiện trường và nhiệt liệt chúc mừng toàn thể đội ngũ cán bộ.
Nhà khoa học, kỹ thuật viên của NATA cùng các cơ quan hữu quan đã đạt được thành tựu to lớn.
Góp phần nâng cao năng lực răn đe chiến tranh của Triều Tiên.
Cũng như thực hiện một cách chính xác nhất và xuất sắc nhất nghị quyết của Đại hội lần thứ 8 Đảng Lao động Triều Tiên.
Cùng ngày, 22 tháng 11, trong cuộc họp nội các bất thường do Thủ tướng Han Đắc-su chủ trì.
Chính phủ Hàn Quốc đã thông qua đề xuất đình chỉ một phần thỏa thuận quân sự liên triều ký kết hồi năm 2018.
Nhằm phản ứng trước việc Triều Tiên phóng một vệ tinh do thám quân sự.
Trước đó, Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc thông báo sẽ thực hiện nối lại các hoạt động do thám và giám sát.
Quanh khu vực biên giới liên Triều.
Đã có ít nhất 20 người tử vong và 6 nạn nhân khác bị thương trong vụ tai nạn xe khách thảm khốc.
Tại khu vực Ancash miền trung của Peru.
Chiếc xe khách liên tỉnh đã khởi hành vào hôm 20 tháng 11 từ tỉnh Pata ở khu vực La Libertad.
Đã gặp nạn vào ngày 21 tháng 11 khi đang lưu thông qua tỉnh Corogo, cách thủ đô Lima của Peru hơn 600 km về phía bắc.
Kết quả điều tra sơ bộ cho thấy là tài xế đã không làm chủ được tốc độ khi di chuyển vào một khúc cua.
Khiến chiếc xe lao xuống vực sâu khoảng 300 mét.
Tài xế đã thường xuyên dừng đỗ xe dọc đường để bắt khách.
Các hành khách bị thương đã được đưa tới cơ sở y tế gần nhất để điều trị.
Các vụ tai nạn thường xuyên xảy ra trên những tuyến đường chính ở Peru do địa hình trên dãy Andes.
Nằm ở độ cao khoảng 2.000 đến 4.000 mét so với mực nước biển, có nhiều khúc cua nguy hiểm.
Liên quan tới các nỗ lực nhân đạo tại dải Gaza, cả Israel và Mỹ đều xác nhận các bên liên quan đã đạt được tiến triển.
Trong đàm phán giải cứu các con tin đang bị phong trào Hồi giáo Hamas giam giữ.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cũng kêu gọi chính phủ nước này phê duyệt thỏa thuận giải cứu con tin.
Trong cuộc bỏ phiếu vào sáng sớm ngày hôm nay.
Phát biểu sau khi trình bày chi tiết thỏa thuận với nội các thời chiến và nội các an ninh quốc gia trong đêm qua. כאילו אחרי ההפוגה להשבת כוחות שלנו.
Thủ tướng Netanyahu cho rằng đây là một quyết định khó khăn nhưng đúng đắn.
Và sẽ cho phép quân đội Israel tiếp tục chiến đấu với Hamas.
Ông cũng cho biết sự can thiệp của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã giúp cải thiện thỏa thuận.

Họ giải cứu được nhiều con tin hơn và ít phải nhượng bộ hơn.
Văn phòng Thủ tướng Netanyahu cho hay, theo thỏa thuận, 50 con tin sẽ được Hamas trả tự do trong vòng 4 ngày.
Và hai bên sẽ ngừng bắn trong 4 ngày đó.
Tuyên bố không cung cấp thông tin chi tiết về bất kỳ nhượng bộ nào khác mà Israel được cho là đã thực hiện.
Bao gồm việc thả tù nhân Palestine và đưa thêm nhiên liệu và viện trợ nhân đạo vào Gaza.
Đây là thỏa thuận giải cứu con tin đầu tiên giữa Israel và Hamas.
Kể từ khi xung đột bùng phát hôm 7.
Tháng 10. Hamas được cho là đã bắt giữ khoảng 240 người.
Bao gồm công dân nước ngoài và hai quốc tịch, đưa về Gaza làm con tin.
Nhóm BRICS đã tiến hành hội nghị thượng đỉnh bất thường theo hình thức trực tuyến.
Theo đó, lãnh đạo năm nước gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi đã kêu gọi thế giới đoàn kết.
Để tìm kiếm giải pháp cho cuộc xung đột ở Trung Đông.
Cụ thể là Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã kêu gọi ngừng bắn.
Để đảm bảo hòa bình và an ninh lâu dài ở khu vực.
Nhấn mạnh các bên liên quan cần phải chấm dứt ngay hành động thù địch, bạo lực và tấn công dân thường.
Đồng thời phóng thích các con tin đang bị giam giữ.
Còn theo Tổng thống Nga Vladimir Putin, cộng đồng quốc tế cần phải đoàn kết.
Thúc đẩy nỗ lực nhằm tìm kiếm giải pháp chính trị cho cuộc xung đột hiện nay.
Trong tiến trình này, BRICS và các quốc gia trong khu vực có thể đóng vai trò quan trọng.
Về phần mình, Tổng thống Nam Phi đã kêu gọi triển khai lực lượng của Liên Hợp Quốc.
Tại lãnh thổ Palestine với nhiệm vụ là giám sát và bảo vệ dân thường.
Cũng tham gia hội nghị BRICS, Thái tử Ả Rập Xê Út đã kêu gọi khởi động ngay.
Một tiến trình hòa bình nghiêm túc và toàn diện để thành lập một nhà nước Palestine.
theo đường biên giới năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
1967. Trong chuyến thăm Kiev vào ngày hôm qua, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đánh giá là.
Ukraine tiếp tục tiến gần hơn tới Liên minh châu Âu EU và mô tả sự tiến bộ của Kiev là đáng chú ý.
Tuy nhiên, ông Michel dự đoán là sẽ có một cuộc họp khó khăn.
Vào tháng tới liên quan đến chủ đề khởi động tiến trình đàm phán gia nhập chính thức với Ukraine.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu đã đưa ra nhận xét này tại buổi họp báo chung ở thủ đô Kiev.
Với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thống Moldova Maia Sandu.
Về phần mình, Tổng thống Sandu hối thúc EU thể hiện tốc độ và sự thống nhất.
Liên quan đến nỗ lực gia nhập khối của Moldova và Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Zelensky khẳng định Ukraine đang thực hiện.
Và sẽ tiếp tục thực hiện toàn bộ 7 khuyến nghị của EU.
Để khởi động tiến trình đàm phán gia nhập chính thức trong tháng 12.
Ông cho rằng quyết định của EU vào tháng tới sẽ là thách thức đối với sự thống nhất của khối này.
Nhiều quan chức phương Tây gần đây cũng đã có các chuyến thăm tới Ukraine.
Nhằm tái khẳng định sự ủng hộ đối với Kiev trong cuộc xung đột với Nga.
Ngày 21 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius tuyên bố.
Berlin sẽ hỗ trợ Ukraine một gói viện trợ quân sự mới trị giá 1,3 tỷ euro.
Trong đó có thêm một hệ thống tên lửa phòng không Iris-T.
trước đó ngày hai mươi tháng mười một
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cũng đến Ukraine và công bố gói viện trợ quân sự mới.
Trị giá 100 triệu đô la Mỹ cho nước này.
Trong phiên giao dịch vào ngày hôm qua, thì đồng rúp của Nga đã tăng lên mức cao nhất.
So với đồng đô la Mỹ và đồng euro kể từ cuối tháng 6 năm 2023.
Cụ thể là đồng rúp đạt mức là 87,70 rúp đổi 1 đô la Mỹ và 95,76 rúp đổi 1 euro.
Mức cao nhất kể từ ngày 30 tháng 6.
Đồng rúp đã ghi nhận mức tăng hàng tuần trong 6 tuần liên.
Tiếp so với đồng đô la Mỹ và có xu hướng vững lên kể từ khi có sắc lệnh của Tổng thống.
Yêu cầu một số công ty xuất khẩu bán một phần ngoại tệ hồi tháng trước.
Ngoài ra, việc Ngân hàng Trung ương Nga tăng lãi suất lên 15% vào cuối tháng 10.
Cũng đã hỗ trợ đồng nội tệ.
Ngân hàng này đã đưa ra tín hiệu rằng có thể cần phải tăng thêm một đợt lãi suất nữa.
Trước khi bắt đầu giảm chi phí cho vay.
Các doanh nghiệp đầu tư những thành phố thông minh ở Thái Lan.
Có thể được giảm 50% thuế doanh nghiệp trong 3 năm.
Đây là đề xuất của Bộ.
Kinh tế và xã hội số Thái Lan nhằm khuyến khích phát triển thành phố thông minh.
Tại các tỉnh thành của nước này.
Chính phủ Thái Lan đang tập trung phát triển các khu vực trung tâm tỉnh thành.
Các thành phố thông minh trong 7 lĩnh vực.
Bao gồm giao thông, năng lượng, kinh tế, công dân, đời sống, dịch vụ công cộng và môi trường.
Mỗi tỉnh sẽ chuyên về một hoặc là nhiều lĩnh vực để đạt được mức độ trung hòa carbon.
và đạt được danh hiệu thành phố thông minh.
Hàng hóa hoặc là dịch vụ được mua tại các thành phố thông minh.
Thông qua sản giao dịch số sẽ được miễn thuế.
Hiện nay thì Thái Lan đã có 6 tỉnh thành phố là thành viên của mạng lưới thành phố thông minh ASEAN.
Bộ Kinh tế và Xã hội số Thái Lan kỳ vọng các thành phố thông minh sẽ trở thành động lực.
Tăng trưởng cho nền kinh tế của nước này trong tương lai, góp phần hoàn thành mục tiêu.
Đưa Thái Lan thành quốc gia có thu nhập cao vào năm 2030.
Trong bối cảnh đợt không khí lạnh tiếp tục được tăng cường tại một số khu vực trên cả nước.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia của Trung Quốc vừa gia hạn cảnh báo vàng.
Mức cảnh báo cao thứ ba, đồng thời dự báo nhiệt độ thấp và gió lốc tại một số khu vực.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cho hay từ thứ Ba đến thứ Sáu tuần này.
Nhiệt độ dự kiến sẽ giảm từ 6 đến 10 độ ở khu vực trung và hạ lưu của sông Dương Tử.
Cũng như các khu vực phía Bắc.
Ngoài ra, nhiệt độ ở một số khu vực tại khu tự trị Nội Mông và Đông Bắc Trung Quốc.
Có thể giảm hơn 16 độ C.
Thông báo cũng khuyến cáo người dân cần có các biện pháp phòng ngừa trước thời tiết giá lạnh.
Và gió mạnh trong thời gian này.
Trung Quốc hiện áp dụng hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp.
Trong đó màu đỏ tượng trưng cho cảnh báo nghiêm trọng nhất.
Tiếp theo là màu cam, vàng và xanh.